Quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên hôm nay đã phóng một tên lửa đạn đạo chưa xác định về phía vùng biển phía đông của nước này.
Động thái diễn ra chỉ vài giờ sau khi Bình Nhưỡng phóng một tên lửa tầm ngắn.
Theo Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, phía Hàn Quốc đã phát hiện ra vụ phóng nhưng chưa cung cấp thêm thông tin chi tiết.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết, vật thể được cho là tên lửa đạn đạo của Triều Tiên dường như vẫn đang bay và có khả năng là tên lửa tầm xa.
Trước đó, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên ngày 17 tháng 12 đã phóng một tên lửa đạn đạo tầm ngắn từ bên trong hoặc xung quanh Bình Nhưỡng.
Vào khoảng 22 h 38 phút giờ địa phương, tức 20 h 38 phút giờ Hà Nội, và bay khoảng 570 km trước khi rơi xuống vùng biển phía đông nước này.
Ngay sau sự việc trên, quân đội Hàn Quốc đã nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu, đồng thời chia sẻ thêm thông tin với Mỹ và Nhật Bản về vụ phóng.
Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio thông báo họp Hội đồng An ninh Quốc gia.
Để thảo luận về vụ phóng này.